Liên tiếp từ ngày 26 đến hôm nay 29 tháng 6, trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc đã xuất hiện mưa lũ.
Tại tỉnh Tuyên Quang, mưa trên diện rộng, một số nơi xuất hiện mưa to và rất to như huyện Yên Sơn, lượng mưa đạt 221 mm, huyện Hàm Yên, lượng mưa đạt 147 mm.
Mưa lũ đã làm cho nhiều nhà dân cũng như là công trình thủy lợi và một số đoạn đường liên thôn liên xã bị sạt lở.
Hàng chục hecta lúa và hoa màu của người dân bị ngập chìm trong nước.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang, toàn tỉnh có 10 nhà dân ở hai huyện Hàm Yên và Na Hàng bị đất sạt lở vào nhà.
Gần 68 hecta lúa hoa màu bị ngập chìm trong nước, hai công trình thủy lợi bị sạt lở hư hại.
Mưa to cũng làm cho lượng nước về hồ thủy điện Tuyên Quang lớn.
Do vậy, để đảm bảo an toàn cho hồ chứa, nhà máy thủy điện Tuyên Quang đã phải tiến hành xả lũ.
Trước tình hình trên, tỉnh Tuyên Quang đã cử cán bộ xuống các hộ dân kiểm tra tình hình thiệt hại, động viên và giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Hướng dẫn các địa phương thực hiện tiêu thoát nước chống úng trên đồng ruộng.
Ngoài ra, để chủ động phòng chống lũ quét và sạt lở đất, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra, tỉnh Tuyên Quang cũng đã chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Rà soát kỹ từng địa bàn có khả năng bị ảnh hưởng, thông tin cảnh báo kịp thời cho nhân dân, chủ động các biện pháp để phòng tránh.
Cùng với đó, tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các cơ quan chức năng cảnh báo kịp thời đến người dân, đặc biệt là khu vực sông suối, hạ lưu các hồ đập, nơi vách núi, ta luy cao biết tình hình thời tiết, mưa lũ để chủ động ứng phó, kiểm tra quản lý chặt chẽ và hướng dẫn giao thông tại các bến đò qua sông, suối, giúp người dân và phương tiện qua lại đảm bảo an.